Mua bán trái phép chất ma túy, 5 bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt bản án đích đáng.
Theo cáo trạng, Trần Thị Kim Thảo, 39 tuổi, Nguyễn Văn Thuận, 28 tuổi, Nguyễn Văn Sự, 29 tuổi, Trần Thanh Dương, 32 tuổi và Lê Thanh Bình, 28 tuổi.
Các bị cáo đều nghiện ma túy.
Từ tháng 6 năm 2020 đến ngày 7 tháng 8 năm 2021.
Bị cáo Thảo đã ba lần nhận tổng cộng 150 gram ma túy từ một đối tượng khác.
Sau đó giao cho chồng Hờ là Thuận phân chia ma túy bán cho ba bị cáo còn lại để bán lẻ cho con nghiện.
Đến ngày 7 tháng 8, các đối tượng đều bị công an phát hiện và bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo từ 2 năm 6 tháng đến 18 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.